Lợi dụng tuyến đường biển của Việt Nam, các đối tượng đã vận chuyển trái phép chất ma túy với các phương thức thủ đoạn mới.
Trong đó các gói ma túy được phát hiện, thu giữ giạt vào bờ biển Việt Nam.
Có gắn các thiết bị định vị để các đối tượng dễ dàng đến trục vớt và mang đi tiêu thụ.
Hàng tạ ma túy trôi giạt trên biển.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho hay.
Việt Nam đang khai thác 44 cảng biển nước sâu trải dài trên 3.260 km bờ biển từ Bắc vào Nam.
Trong đó các cảng biển tiềm ẩn nhiều phức tạp về hoạt động buôn lậu hàng hóa, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Là cảng biển Cát Lai, thành phố Hồ Chí Minh, cảng Hải Phòng.
Sa Đà Nẵng, cảng Cái Mép, Vũng Tàu.
Qua các vụ bắt giữ ma túy gần đây cho thấy, tình hình mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường biển.
Có xu hướng gia tăng cả về tính chất và mức độ.
Heroin, ketamin và ma túy dạng đá từ khu vực Tam Giác Vàng vận chuyển qua đường bộ vào Việt Nam.
Sau đó được các đối tượng người Trung Quốc, Lào tập kết tại các kho hàng thuê sẵn.
Bí mật cất giấu ma túy trong các loại hàng hóa xuất khẩu như hạt nhựa, loa thùng, thiết bị điện tử.
Máy cẩu từ tính, máy ép bao bì, đá granite. Sau đó đóng hàng hóa vào các container xuất đi nước ngoài.
Như Philippines, Đài Loan Trung Quốc, Hồng Kông, Australia, Hàn Quốc bằng đường biển.
Ngoài ra, ma túy loại cocaine được cất giấu trong các container sắt thép phế liệu.
Bột cá chế biến thức ăn thủy sản nhập khẩu vào cảng biển Việt Nam rồi đi nước khác.
Các vụ việc vận chuyển ma túy bằng đường biển trên.
Chủ yếu do các tổ chức tội phạm người Trung Quốc cấu kết với người Việt Nam, Lào.
Philippines mở các công ty bình phong xuất nhập khẩu hàng hóa tại Việt Nam.
Trong đó người Trung Quốc điều hành và trực tiếp cất giấu ma túy trong các loại hàng hóa xuất nhập khẩu.
Ma túy đá được đóng trong các túi trà hiệu Yongyin Wang và Dawandin với khối lượng 1 kg trên một gói.
Ketamin được cất giấu trong các trục rulo của máy ép bao bì.
Sau đó thuê người Việt Nam, người Lào thực hiện các công đoạn vận chuyển.
Và làm các thủ tục nhập khẩu hàng hóa thông thường bằng đường biển đi các nước.
2023, tuyến đường biển phát hiện 8 vụ, bắt 7 đối tượng.
Thu giữ 303 kg cocaine, 100 g heroin, 180 g ma túy tổng hợp.
Điển hình, ngày 6 tháng 6 năm 2023, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Kiểm tra 5 container tại kho hàng Chi cục Hải quan Nam Đình Vũ, thành phố Hải Phòng.
Phát hiện và thu giữ 303 kg cocaine được vận chuyển từ Nam Mỹ quá cảnh Singapore về Hải Phòng.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp nhận được tin trình báo của người dân.
Về việc phát hiện các gói nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Đặc biệt, đầu năm 2024, số vụ và số lượng ma túy thu giữ được ngày càng lớn.
Cụ thể ngày 1 tháng 4, tại bãi tắm Đồi Dương, phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Người dân phát hiện một túi có 25 gói nhỏ, tổng cộng có khoảng 25 kg ma túy trôi giạt vào bờ.
Trước đó ở Vũng Tàu, phát hiện và thu giữ 42 gói tương ứng với 42 kg ma túy.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, trong 3 ngày 29 đến 31 tháng 3, tại khu vực biển Gò Công.
Người dân đã phát hiện và nhặt tổng cộng 84 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg.
Đầu tháng 1 năm 2024, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi phát hiện gần 300 kg ma túy cocaine trôi giạt vào bờ biển.
Trước đó, Đà Nẵng cũng thu giữ 20 gói ni lông chứa ma túy.
Những năm trước đó, lực lượng chức năng cũng phát hiện các vụ việc liên quan đến ma túy trôi giạt trên biển.
Điển hình cuối năm 2019, trên khu vực biển miền Trung, các lực lượng chức năng đã tiếp nhận 46 bánh heroin.
Và 14,8 kg ma túy tổng hợp đóng gói trong các can nhựa, thùng nhựa.
Cuối năm 2020, tại khu vực biển Kiên Giang, phát hiện 83 kg ma túy tổng hợp dạng methamphetamine.
Cuối năm 2021, tại huyện đảo Phú Quý.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận 19,6 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Phương thức thủ đoạn rất mới.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Nguyễn Ngọc Quang nhấn mạnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc ma túy trôi giạt trên biển.
Lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chỉ đạo công an các địa phương có biển phối hợp với lực lượng biên phòng.
Cảnh sát biển tăng cường công tác điều tra, kiểm soát trên địa bàn.
Phối hợp với các khu phố, thôn, ấp tuyên truyền cho người dân nếu phát hiện vật thể lạ nghi ma túy.
Phải báo ngay cho các cơ quan chức năng, đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng, kịp thời phát hiện các đối tượng vớt được.
Đang cất giấu các vật thể nghi ma túy trôi giạt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy trên tuyến biển ngày càng tinh vi.
Thường xuyên thay đổi, nhất là trong khâu cất giấu, vận chuyển, giao nhận cũng như cách thức trao đổi thông tin mua bán ma túy.
Cụ thể như trộn, cất giấu ma túy vào các loại hàng hóa hợp pháp để ngụy trang, vận chuyển ma túy qua nhiều cảng biển.
Nhiều quốc gia, sử dụng nhiều phương tiện tàu thuyền khác nhau để vận chuyển, tàu cá, tàu chở hàng, tàu cải hoán.
Cũng theo Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang, gần đây phát hiện thu giữ trong các gói ma túy trôi giạt trên biển có gắn các thiết bị định vị.
Chứng tỏ các đối tượng thả ma túy trên biển để đối tượng khác đến trục vớt và mang đi tiêu thụ.
Bên cạnh đó, qua việc bắt giữ, khám xét các tàu cá nước ngoài nghi vấn liên quan đến ma túy cho thấy.
Các đối tượng đường dây tội phạm ma túy nước ngoài thường thuê người đóng hàng giao dịch qua mạng xã hội.
Sử dụng tàu cá đánh xa bờ, không cắm cờ quốc tịch, không bật định vị AIS.
Để vận chuyển, giao nhận ma túy ở các tọa độ thống nhất trên biển.
Việc giao nhận ma túy được thực hiện vào ban đêm khi thời tiết xấu, đây có thể được đánh giá là thủ đoạn mới của tội phạm ma túy quốc tế hoạt động trên biển.
Cùng với đó điều khiển nhiều tàu không chở hàng hóa, không đánh cá để đánh tín hiệu, nếu an toàn sẽ triển khai việc vận chuyển ma túy.
Từ các vụ việc ma túy trôi giạt trên biển gần đây.
Càng cho thấy đã diễn ra hoạt động mua bán vận chuyển trái phép ma túy trên biển.
Với số lượng lớn, ma túy trôi giạt cũng có sự khác biệt so với các năm trước.
Các năm trước chủ yếu là ma túy tổng hợp dạng đá, nhưng năm nay là cocaine.
Do vậy, có thể nhận thấy tuyến đường biển qua khu vực biển miền Trung và phía Nam là cung đường vận chuyển ma túy của các tổ chức tội phạm quốc tế.
Chúng tôi khuyến cáo người dân nếu phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt.
Phải kịp thời trình báo cho cơ quan chức năng, công an, cảnh sát biển, biên phòng, hải quan, chính quyền địa phương nơi gần nhất.
Và chủ động giao nộp, cấp thông tin có liên quan.
Người dân tuyệt đối không được cất giấu hoặc sử dụng, bởi đây là hành vi vi phạm pháp luật, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang nêu rõ.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Nguyễn Ngọc Quang chia sẻ.
Hiện nay, công tác phòng chống tội phạm ma túy trên biển gặp nhiều khó khăn, xuất phát từ những nguyên nhân chủ quan khách quan.
Trong đó, đặc thù địa bàn địa hình trên biển rất rộng, hơn 1 triệu km vuông, diễn biến thời tiết phức tạp.
Điều kiện địa hình trống trải, rất khó để ngụy trang, tiếp cận các tàu thuyền nghi vấn và triển khai các nội dung công tác nghiệp vụ cơ bản trên biển.
Bên cạnh đó, quân số của lực lượng chuyên trách phòng chống tội phạm ma túy còn rất mỏng.
Kinh nghiệm đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển còn có mặt hạn chế, trong khi đó phải quản lý cả vùng biển rộng lớn, phức tạp.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy từng bước phối hợp.
Với các lực lượng kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn tội phạm, lợi dụng tuyến đường biển để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo thông tin mới nhất, ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết, sau khi phát hiện lượng lớn nghi ma túy trôi giạt vào bờ biển Gò Công.
Thuộc huyện Gò Công Đông, Tiền Giang. Công an Tiền Giang trưng cầu giám định tất cả các gói này.
Hiện 52 trên 85 gói đã cho kết quả là ma túy với tổng cộng hơn 52,2 kg cocaine.
Ba gói còn lại, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục trưng cầu giám định.
Tại Phân viện Khoa học Hình sự tại thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.